Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ án mạng xảy ra tại một nhà trọ trên đường Chiến Lược, phường Bình Trị Đông A và truy tìm các đối tượng có liên quan. Trước đó khoảng 15 giờ ngày 3 tháng 4, ông Phạm Văn Hiển, 39 tuổi, cùng ba người bạn ngồi nhậu tại phòng trọ số 286 11 41 đường Chiến Lược.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé